Tiền từ việc bán thuốc bảo vệ thực vật tại các tỉnh Bạc Liêu và Cà Mau nhưng không nộp cho công ty mà chiếm đoạt với tổng số tiền là trên 240 triệu đồng, sau đó bỏ trốn khỏi địa.
Ngày 21 tháng 4 năm 2014, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định khởi tố bị can và ra quyết định truy nã đối với Nguyễn Thành Long về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu đã bắt được đối tượng Nguyễn Thành Long tại phường Thạnh Xuân, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh sau 8 năm lẩn trốn. Trong khi đó tại Sơn La, các lực lượng phòng chống ma túy tỉnh cho biết.
trong khi đó tại sơn la các lực lượng phòng chống ma túy tỉnh cho biết
công an huyện vĩnh lợi đã bắt được đối tượng nguyễn thành long tại phường thạnh xuân quận mười hai tp hcm sau tám năm lần trốn
Xử lý nghiêm hành vi lợi dụng tăng giá bất hợp lý.
Theo Bộ Tài chính, xăng dầu là mặt hàng nhiên liệu đầu vào quan trọng trong nền kinh tế.
Chi phí xăng dầu chiếm tỷ trọng lớn trong cơ cấu giá thành của một số hàng hóa dịch vụ như vận tải.
Thủ tướng Chính phủ cũng đã có công điện chỉ đạo các bộ, ngành địa phương kiểm soát chặt giá các hàng hóa dịch vụ sau khi giá xăng dầu giảm mạnh.
Bến xe miền Đông mới tọa lạc tại Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh là bến xe hiện đại và quy mô lớn nhất nước.
Thế nhưng sau gần 2 năm đi vào hoạt động, bến xe mới luôn trong tình trạng ế khách gây nên sự lãng phí rất lớn.
Để bến xe hoạt động hiệu quả, đơn vị chức năng vừa kiến nghị sẽ di rời toàn bộ các tuyến xe từ bến xe miền Đông hiện hữu tại quận Bình Thạnh ra bến xe miền Đông mới.
Giai đoạn đầu dự kiến di rời từ ngày 11 tháng 10 với 75 tuyến.
Giai đoạn tiếp theo, khi bến xe mới hoạt động ổn định sẽ di rời 63 tuyến còn lại.
Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền.
Giang cho biết, tỉnh vừa nhận được văn bản chấp thuận kết quả nghiệm thu của Hội đồng Kiểm tra Nhà nước của dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận và sẽ làm các bước tiếp theo để đưa dự án vào thu phí chính thức.
Hiện thời gian thu phí chính thức đối với tuyến cao tốc này vẫn chưa xác định.
Về mức phí cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận dự kiến sẽ giảm đáng kể so với mức đề xuất ban đầu.
Mức giảm cao nhất khoảng 98.000 đồng thuộc về những xe nhóm 5 là xe có tải trọng từ 18 tấn trở lên.
Xe chở hàng bằng container 40 feet.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và tiếp theo chương trình thì mời quý vị cùng với tôi điểm qua một số nội dung được phát hành trong các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Thưa quý vị, trên báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay có bài viết như sau.
Chung tay giúp đỡ người được đặc xá tái hòa nhập cộng đồng.
Vào sáng ngày 3 tháng 8, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã đến kiểm tra công tác triển khai thực hiện quyết định của Chủ tịch nước về đặc xá năm 2000.
Tại trại giam Xuân Lộc thuộc Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng Bộ Công an, đóng tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Chủ tịch nước yêu cầu Hội đồng Tư vấn Đặc xá Bộ Công an tiếp tục hướng dẫn triển khai về chủ trương đặc xá của Chủ tịch nước đến tận các phân trại.
Tuyệt đối không để sai sót bất cứ ở bất kỳ khâu nào.
Cần phổ biến các chủ trương định hướng nghề nghiệp và hướng thiện có ích cho xã hội đối với những người được đặc xá nói riêng.
Cũng như định hướng tư tưởng trong trại giam đối với các phạm nhân chưa được đặc xá về nhận thức phấn đấu cải tạo tốt để được xét đặc xá sớm được trở về với cộng đồng.
Cũng dịp này, Chủ tịch nước đề nghị cấp ủy chính quyền địa phương tăng cường công tác quản lý đối với người được đặc xá.
Hỗ trợ việc làm, hỗ trợ tái hòa nhập cộng đồng, không kỳ thị với người được tha tù trước thời hạn mà phải chung tay giúp đỡ họ trong việc hòa nhập cộng đồng.
Bên cạnh đó cần có sự quan tâm hơn nữa đối với cán bộ trại giam cả về vật chất và tinh thần.
Ngành công an phải kịp thời cấp căn cước công dân cho người được đặc xá trở về địa phương.
Còn trên báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay đăng tải bài viết với nhan đề Giá xăng dầu giảm mạnh vì sao giá thực phẩm vẫn cao.
Hơn một tháng qua, giá xăng dầu và giá lợn hơi, hai mặt hàng chiếm tỷ trọng khá lớn trong rổ hàng hóa, tác động đến chỉ số giá tiêu dùng đã liên tiếp được điều chỉnh giảm.
Tuy nhiên thì thưa quý vị, giá hàng hóa thực phẩm vẫn cố thủ ở mức cao vô lý đã khiến cho công nhân, người lao động nghèo loay hoay với bài toán chi tiêu.
Theo Bộ Công Thương, trong 40 ngày qua, giá xăng dầu đã giảm liên tiếp tại 4 kỳ điều hành gần nhất.
Đưa giá xăng RON 95 đang từ mức 33.000 đồng một lít giảm về 25.608 đồng một lít.
Cùng với đó, giá dầu hỏa cũng giảm còn 24.533 đồng một lít, dầu ma rút còn 16.548 đồng một kg.
Cùng với việc giảm giá xăng dầu, giá lợn hơi cũng đã giảm khá mạnh từ 5 đến 6 giá so với một tháng trước.
Việc giảm giá xăng dầu và giá lợn hơi đã khiến cho người dân kỳ vọng giá hàng hóa, thực phẩm hạ nhiệt trong bối cảnh chi tiêu đắt đỏ hiện nay.
Thế nhưng đến thời điểm hiện tại, giá lương thực thực phẩm vẫn trên trời.
Khảo sát của phóng viên Lao động cho thấy, ngày 3 tháng 8 năm 2022, giá thực phẩm vẫn ở mức rất cao dù giá xăng dầu đã được điều chỉnh giảm tới tận 4 lần.
Điểm đáng nói, dù giá lợn hơi đã được điều chỉnh giảm khoảng từ 4.000 đến 6.000 đồng một kg.
Thế nhưng giá thịt lợn tại các chợ thì vẫn cố thủ ở mức cao, bán ra ở mức từ 110.000 đồng đến 160.000 đồng một kg tùy loại.
Và không riêng gì giá thực phẩm, giá lương thực, hoa màu như là khoai, ngô, sắn thì cũng tăng cao.
Trong đó giá gạo tăng khoảng 10.000 đồng một yến, khoai lang thì tăng 5.000 đồng một kg và ngô thì tăng 1.000 đồng một bắp.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị có bài viết Phát triển nhà ở xã hội, huy động đa dạng nguồn lực đầu tư.
Trước ngày 15 tháng 8, UBND các tỉnh thành phố.
Phải báo về lộ trình triển khai đề án phát triển nhà ở xã hội giai đoạn từ nay đến năm 2030.
Trong đó đặt mục tiêu phấn đấu xây dựng trên 1 triệu căn hộ nhà ở xã hội.
Và đây là nội dung chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Tại hội nghị phát triển nhà ở xã hội cho công nhân, người thu nhập thấp mới đây được dư luận đặc biệt quan tâm.
Câu chuyện về nhà ở giá rẻ nói chung, nhà ở xã hội cho người thu nhập thấp nói riêng.
Luôn là vấn đề được Đảng, Nhà nước, các cấp chính quyền và đông đảo người dân đặc biệt quan tâm.
Nhưng tình trạng lệch pha cung cầu trên thị trường vẫn diễn biến ngày một sâu sắc.
Mà chưa hề có giải pháp hiệu quả để cân đối.
Quỹ nhà ở dành cho người thu nhập cao đang ngày càng dư thừa.
Trong khi doanh nghiệp vẫn chỉ trú tâm đầu tư vào phân khúc này vì mang lại lợi nhuận cao.
Thời gian thu hồi vốn nhanh.
Theo số liệu từ Bộ Xây dựng, tính đến hết năm 2021.
Phân khúc căn hộ trung cao cấp trên thị trường đang dư thừa khoảng trên
triệu m hai sàn.
Và trước những khó khăn vướng mắc kéo dài, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã khẳng định.
Vấn đề phát triển nhà ở xã hội luôn được Đảng, Nhà nước đặc biệt quan tâm.
Thường xuyên chỉ đạo và điều hành.
Nhưng qua thực tế triển khai, công tác này còn gặp nhiều khó khăn vướng mắc.
Về cơ chế chính sách, thiếu nguồn vốn đầu tư và cho vay ưu đãi.
Đồng thời cũng chưa có cơ chế huy động các nguồn lực hợp tác công tư một cách hiệu quả.
Hệ thống. Thủ tướng đã giao nhiệm vụ cụ thể cho từng bộ ngành địa phương.
Tập trung vào một số công việc cấp thiết, khuyến khích các thành phần kinh tế.
Tham gia đầu tư, phát triển nhà ở xã hội gắn với phát triển thị trường bất động sản.
Ở mỗi địa phương. Đồng thời, tiếp tục hoàn thiện cơ chế, chính sách để nhà đầu tư.
Nước ngoài tham gia tích cực, hiệu quả hơn trong phát triển nhà ở xã hội.
Cho công nhân và người lao động.
Thưa quý vị, ngày 1 tháng 8 vừa qua đã xảy ra một vụ cháy.
Phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Tám người dân đã được cứu sống, thế nhưng ba đồng chí cán bộ chiến sĩ.
Thuộc đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Sau vụ việc, nhiều người bày tỏ sự xót xa, thầm cảm ơn những người anh hùng.
Hy sinh trong thời bình, những trái tim quả cảm đã ngừng đập.
Nhưng tấm gương hy sinh quên mình của các anh vẫn sáng mãi trong tim mọi người.
Về hình ảnh công an của ta là công an nhân dân, từ nhân dân mà ra.
Vì nhân dân mà chiến đấu, hy sinh.
Khoảng hơn 13 h ngày 1 tháng 8, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an.
Thành phố Hà Nội đã nhận được tin báo cháy tại số 231 Quan Hoa.
Và ngay lập tức đã điều động lực lượng và phương tiện đến hiện trường.
Khi tiếp cận bên trong ngôi nhà, tổ trinh sát đã hướng dẫn cho 8 người.
Gặp nạn thoát ra ngoài an toàn, đồng thời quay trở lại các tầng bên trong.
Với hy vọng tìm kiếm những nạn nhân mắc kẹt.
Đúng là công an tuyệt vời, người ta đúng vì dân luôn đấy, lăn xả vào công việc.
Cô là người chứng kiến.
Tôi vẫn hy vọng, vẫn có một le lói hy vọng là các đồng chí vẫn còn được.
Vì có mình thở vẫn được bình an. Đấy, nhưng để thúc giục cho các mũi tấn công.
Bắt buộc phải nhanh chóng bằng mọi cách lên. Đấy, nhưng mà cuối cùng lên được.
Tới nơi thì ba đồng chí nằm xuống.
Đến chiều tối cùng ngày, đám cháy cơ bản đã được dập tắt.
Tuy nhiên trong quá trình chữa cháy, khi các chiến sĩ Đặng Anh Quân, Đỗ Đức Việt.
Nguyễn Đình Phúc lên tới tầng 4 thì bị vật liệu làm trần giả, sập xuống cầu thang bộ.
Khiến ba đồng chí.
Ngay sau khi nhận được tin các đồng chí hy sinh, lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ Công an.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và nhiều đơn vị trong và ngoài lực lượng đã gửi lời chia buồn sâu.
Sắc tới lực lượng công an nhân dân và gia đình ba cán bộ chiến sĩ đã hy sinh.
Các quyết định trao tặng huân chương chiến công hạng nhất bằng Tổ quốc ghi công.
Thăng cấp bậc hàm cho ba cán bộ chiến sĩ là sự ghi nhận, sự tri ân, động viên kịp thời cho.
Những chiến công đặc biệt xuất sắc trong chiến đấu và phục vụ chiến đấu, góp phần vào sự nghiệp xây.
Dựng chủ nghĩa xã hội, bảo vệ Tổ quốc.
Bản thân cháu Phúc là một người cực kỳ ngoan, sống với bà con đều được mọi người quý mến.
Hy sinh vì Tổ quốc, hy sinh vì cái sự nghiệp là một điều tổn thất mà không có thể.
Cái gì có thể so sánh được.
Những cống hiến hy sinh quên mình của các chiến sĩ đã để lại dấu ấn sâu đậm trong trái tim mỗi.
Người dân. Những người chiến sĩ công an nhân dân ấy luôn trong tâm thế sẵn sàng cống hiến.
Hy sinh, bất chấp nguy hiểm, khó khăn, thách thức để thực hiện sứ mệnh, phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Sự hy sinh của đồng chí đem đến.
Tổn thất rất to lớn cho gia đình cũng như là cho đơn vị của chúng tôi.
Tấm gương hy sinh của những người anh, của đồng chí đồng đội để chúng tôi quyết tâm trong thời gian tới tiếp.
Tục học tập rèn luyện và làm tốt hơn nữa nhiệm vụ của mình để bảo vệ tính mạng.
Tài sản của nhân dân và hoàn thành tốt nhiệm vụ được cấp trên giao cho. Chúng tôi lập chiến công giữa thời.
Khi chiến đấu với giặc lửa, những người lính ấy đã không chùn bước.
Khi lao mình vào đám cháy, họ để lại mọi lo lắng, đắn đo.
Và khi quyết lao vào biển lửa, họ đã chấp nhận cả những hy sinh.
Những bản hùng ca đã được viết lên từ chính những tấm gương bình dị và cao quý ấy.
Vâng, những hình ảnh rất đẹp, đầy xúc động và ý nghĩa vừa rồi cũng đã.
Khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.